Đặc biệt, chú ý đến hoạt động thiện nguyện nhỏ lẻ trên hè phố như thùng nước miễn phí, quán cơm từ thiện giá rẻ 2.000, 5.000 đồng mỗi suất dành cho người nghèo.
Có rất là nhiều những cái hoạt động thiện nguyện rất là nhỏ, tuy rất là nhỏ nhưng mà mang ý nghĩa rất lớn.
Ví dụ chúng ta đi ra đường thấy những cái thùng trà đá miễn phí, thấy những cái bánh mì miễn phí, hoặc là các cái bác xe ôm chạy xe miễn phí.
Thì hướng tới chúng tôi sẽ làm sao phát hiện để kịp thời ghi nhận và vinh danh những cái điển hình đó để làm sao cái lan tỏa được cái truyền thống, cái nghĩa tình của nhân dân.
Để mọi người cùng chia sẻ và tiếp tục phát huy cái truyền thống đó.